Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Văn Lâm của tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Đình Dũng, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Phù Yên, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Khuyến Thiện, xã Lương Tài, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên. Dù với bất cứ tội danh nào.